hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quận Sơn Trà đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín đối với tất cả tiểu thương, người lao động tại cảng cá Thọ Quang.
Đây là động thái liên quan đến các ca mắc covid mười chín mới tại âu thuyền Thọ Quang thuộc phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Được ngành y tế thành phố Đà Nẵng thông tin vào chiều ngày 4 tháng 11.
Trường hợp dương tính covid mười chín bao gồm bệnh nhân là bà MTG 46 tuổi và bệnh nhân NTTH 50 tuổi.
Cả hai đều là tiểu thương bán cá tại cảng cá Thọ Quang.
Lúc 1 giờ sáng ngày 5 tháng 11, ghi nhận công tác lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín diện rộng tại đây.